Tại Lâm Đồng, Chi cục Kiểm lâm tỉnh đang phối hợp với ngành chức năng huyện Bảo Lâm.
Để làm rõ vụ việc hơn 15 khối gỗ thông trôn lấp dưới hố sâu tại tiểu khu 443, xã Lộc Phú, huyện Bảo Lâm.
Đồng thời làm rõ những sai phạm xảy ra tại dự án trồng rừng, quản lý bảo vệ rừng và sản xuất nông lâm.
Kết hợp của công ty trách nhiệm hữu hạn An Phú Nông.
Sau khi nhận được phản ánh của người dân, hạt kiểm lâm huyện Bảo Lâm đã phối hợp với các ngành chức năng địa phương.
Tiến hành đào số gỗ trên. Hiện trường số gỗ thông chôn lấp có diện tích khoảng 2 hectare và toàn bộ đã trồng cà phê.
Thông tin ban đầu, đây là khu vực rừng thông bị phá vào tháng 4 năm 2000.
Tại vị trí này có 53 cây thông bị cưa hạ với tổng số khối lượng hơn 15,1 mét khối trên diện tích 4.260 m hai.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tỉnh Lâm Đồng và huyện Bảo Lâm điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.